Thưa quý vị, xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2 bằng hình thức lưu động cho tất cả các lái xe thuộc luồng xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động đang được thành phố Hà Nội triển khai sau khi có đề xuất của Cục Y tế Giao thông Vận tải, ghi nhận của phóng viên thời sự tại một điểm test nhanh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại bến xe nước ngầm Hà Nội.
Tại đây có một tổ test nhanh kháng nguyên virus SARS-CoV-2 cho người điều khiển phương tiện và nhân viên phục vụ đi cùng trên các phương tiện thuộc diện luồng xanh.
Hoạt động này đang thực sự có hiệu quả trong việc đảm bảo phòng dịch.
Bên cạnh đó thì cũng đảm bảo cho việc lưu thông hàng hóa để phục vụ bà con trong thời điểm dịch này được thuận lợi và an toàn.
Anh Khuất Thành Trung là lái xe chuyên vận chuyển nhu yếu phẩm rau củ quả, phục vụ cho các chợ thuộc khu vực phía Bắc của Hà Nội.
Xe tải của anh đã có đăng ký luồng xanh. Tuy nhiên, lái xe phải đảm bảo được test Covid.
Trước đây, mỗi lần đi xét nghiệm anh phải vào viện để thực hiện.
Khi có điểm lấy mẫu lưu động tại bến xe nước ngầm như thế này, anh và nhiều lái xe cảm thấy rất tiện lợi và nhanh chóng.
Từ lúc có luồng xanh giờ bên công ty chúng tôi là thường xuyên đi test nhanh ở các bệnh viện. Nói chung là cứ 3 hôm bọn tôi xét nghiệm một lần. Thì hôm nay nghe thông tin ở bến xe ngầm có test nhanh cho anh em lái xe thì công ty này đều cho anh em xuống đây test. Tại vì lắm lúc chúng tôi đi trên đường ấy, nó thời gian nó kéo dài ấy, là nó hay bị hết, thường thường vẫn phải test ngang đường ấy, là có như này tốt quá. Mình thấy cái việc test cho những cái xe có hỗ trợ luồng xanh này vừa là tiết kiệm chi phí cho anh em.
Nói chung là nó cũng nhanh mà đỡ phải đến bệnh viện chờ đợi.
Mà thứ hai, việc test này nó cũng hay, nhiều khi mình kiểm tra rồi tạo điều kiện cho bên y tế người ta cũng dễ sàng lọc được.
Để tạo thuận lợi cho hoạt động vận chuyển hàng hóa tại thành phố Hà Nội.
Bộ Giao thông Vận tải thống nhất bổ sung các đơn vị.
Đề xuất của Cục Y tế Giao thông Vận tải để thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa.
Hiện nay trên toàn địa bàn thành phố có Bệnh viện Nam Thăng Long, phòng khám đa khoa giao thông vận tải Gia Lâm.
Trung tâm Y tế Đường bộ 2, Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe Lao động và Môi trường Giao thông Vận tải.
Được tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người điều khiển phương tiện vận tải hàng hóa.
Tại cơ sở khám chữa bệnh và tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 lưu động tại các địa điểm tập kết phương tiện tại thành phố Hà Nội.
Thực hiện test nhanh này thì rất tiện lợi cho các bạn lái xe để đi đường dài.
Mình thì cố gắng tạo điều kiện cho mọi người.
Bọn mình sẽ làm luôn cả thứ bảy và chủ nhật.
Biết là rất vất vả cho anh em, ngày nắng cũng như ngày mưa.
Nhưng mà vì phục vụ cho nhân dân và anh em.
Thì mình sẽ hết mình.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu quá trình lấy mẫu.
Trả kết quả xét nghiệm phải đảm bảo các quy định của Bộ Y tế.
Lập phương án xử lý khi xảy ra trường hợp tài xế lấy mẫu có kết quả dương tính với SARS-CoV.